Hôm nay ngày 17 tháng 5 là ngày thế giới phòng chống tăng huyết áp.
Theo thống kê của Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, nước ta hiện nay có khoảng 17 triệu người bị tăng huyết áp.
Tức là cứ 4 người trưởng thành thì có một người mắc bệnh tăng huyết áp.
Đặc biệt, trong 17 triệu người mắc tăng huyết áp ở cộng đồng thì có tới 50% chưa được phát hiện và trên 70% chưa được điều trị.
Tăng huyết áp là bệnh lý tim mạch nguy hiểm, được xem như kẻ giết người thầm lặng, là nguyên nhân chủ yếu gây tai biến mạch máu não, nhồi máu cơ tim, suy tim.
Không chỉ vậy, những bệnh tim mạch đang là nguyên nhân gây tử vong số 1 tại Việt Nam, chiếm trên 35% tổng số ca tử vong trên toàn quốc.
Hôm nay ngày 17 tháng 5 là ngày thế giới phòng chống tăng huyết áp năm 2024 với chủ đề.
Hãy đo đúng và kiểm soát tốt huyết áp để sống khỏe, sống lâu.
Tập trung vào vấn đề giảm ăn muối, đảm bảo dinh dưỡng hợp lý, phòng chống tác hại của thuốc lá, rượu bia và tăng cường hoạt động thể lực.
Chia sẻ với báo Sức khỏe và Đời sống, bác sĩ chuyên khoa 2 Phạm Thủy Phương, trưởng khoa lão tim mạch, Bệnh viện Tuệ Tĩnh cho biết.
Tăng huyết áp được coi là kẻ giết người thầm lặng.
Huyết áp tăng cao là trạng thái máu lưu thông và áp lực tăng lên liên tục.
Một số dấu hiệu cảnh báo tăng huyết áp bao gồm.
Tăng huyết áp không có dấu hiệu đặc trưng, các triệu chứng của tăng huyết áp rất phức tạp, nặng nhẹ khác nhau, biểu hiện tùy thuộc vào thể trạng của từng người.
Những dấu hiệu hay gặp của tăng huyết áp bao gồm.
Choáng váng, nhức đầu, mất ngủ, chóng mặt, ủ tai, hoa mắt, khó thở, đau tức ngực, hồi hộp, đỏ mặt, buồn nôn.
Một người khi có những dấu hiệu kể trên cần phải nhanh chóng kiểm tra huyết áp tại nhà và đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được khám xác định bệnh và điều trị kịp thời.
Đa số người mắc bệnh tăng huyết áp đều không có triệu chứng rõ rệt và phần lớn người mắc bệnh tăng huyết áp thậm chí còn không biết mình bị bệnh.
Nhồi máu cơ tim, suy tim, suy thận mù lòa. Những biến chứng này ảnh hưởng rất nghiêm trọng đối với người bệnh, có thể gây tàn phế hoặc tử vong.
Có rất nhiều bằng chứng hậu quả của bệnh tăng huyết áp đối với sức khỏe cộng đồng cũng như kinh tế xã hội đã được nghiên cứu.
Một số yếu tố nguy cơ của bệnh tăng huyết áp bao gồm: tuổi, nguy cơ tăng huyết áp tăng cùng với tuổi, nhất là ở những người độ tuổi từ 45 tuổi trở lên.
Những người thừa cân béo phì, người thừa cân có chỉ số BMI lớn hơn hoặc bằng 23, nam vòng bụng lớn hơn hoặc bằng 90 cm, nữ vòng bụng lớn hơn hoặc bằng 80 cm.
Sử dụng rượu bia, thuốc lá cũng làm tăng nguy cơ mắc tăng huyết áp và gia tăng nguy cơ mắc các bệnh tim mạch.
Ăn quá nhiều muối, ít rau củ quả, ít hoạt động thể lực, căng thẳng tâm lý, mắc các bệnh mãn tính như bệnh thận, đái tháo đường, có tiền sử trong gia đình người mắc bệnh tăng huyết áp. Nguy cơ tăng huyết áp gia tăng nếu trong gia đình đã có người bị tăng huyết áp. Tăng huyết áp.
nguy cơ tăng nguyệt áp gia tăng nếu trong gia đình đã có người bị tăng nguyệt áp
Biến chứng tim mạch nó không chỉ liên quan với mỗi chỉ số tăng huyết áp mà nó còn liên quan đến các yếu tố nguy cơ khác.
Ví dụ như bệnh nhân có chế độ ăn uống sinh hoạt không điều độ, thứ hai hút thuốc lá, thứ ba béo phì, thứ tư rối loạn lipid máu và xơ vữa động mạch.
Cũng có thể là có cả đái tháo đường nữa, nhưng đái tháo đường nó chỉ là một bệnh song hành với tăng huyết áp mà thôi.
à,
Tăng huyết áp nếu như chúng ta không kiểm soát được, dần dần sẽ dẫn đến tình trạng làm gánh nặng cho tim, dẫn đến tình trạng suy tim.
Tăng huyết áp kèm theo với rối loạn lipid máu có thể gây ra tình trạng xơ vữa mạch.
Khi cơn tăng huyết áp lên thì có thể gây tình trạng vỡ mạch và gây ra tình trạng xuất huyết não.
Còn trong trường hợp tăng huyết áp kèm theo xơ vữa mạch thì có thể gây làm hẹp các động mạch, gây ra.
Hoặc gây ra nhồi máu não.
Việc quản lý huyết áp phụ thuộc rất nhiều vào bản thân người bệnh, trong đó thay đổi lối sống đóng một vai trò rất quan trọng.
Tập luyện thể dục thể thao với mức độ phù hợp với từng cá nhân, kết hợp với một chế độ ăn uống hợp lý, duy trì cân nặng trong giới hạn bình thường.
Bên cạnh đó, người bệnh cũng phải dùng thuốc đúng chỉ định của bác sĩ, đầy đủ, đúng liều, tuyệt đối không được tự ý ngừng thuốc khi chưa có chỉ định của bác sĩ.
Việc dùng đúng thuốc hạ huyết áp không chỉ giúp giảm huyết áp như mong muốn.
Mà còn giúp giảm đáng kể các tổn thương ở cơ quan đích hay các biến chứng của bệnh tăng huyết áp.
Mục tiêu điều trị thường là giữ cho huyết áp ở dưới 140 trên 90 mm thủy ngân.
Hiện nay, ngày càng có nhiều loại thuốc có hiệu quả cao trong điều trị tăng huyết áp, an toàn, ít tác dụng phụ.
Tuy nhiên, một vấn đề khá gian nan đó là sự tuân thủ điều trị của người bệnh tăng huyết áp còn rất kém.
Một số người khi thấy huyết áp đã trở về bình thường thì đã bỏ thuốc.
Điều này rất gây nguy hiểm, có thể dẫn tới tăng huyết áp đột ngột hoặc nguy cơ nhồi máu não.
Chính vì vậy, người bệnh tăng huyết áp cũng cần phải tuân thủ chặt chẽ điều trị và phối hợp với bác sĩ trong quá trình điều trị bệnh.
Ngay cả khi huyết áp đã trở về bình thường, người bệnh vẫn phải tiếp tục dùng thuốc một cách đều đặn và kiểm tra huyết áp thường xuyên.
Người bệnh cần phải nhớ rằng vì có thuốc nên huyết áp mới có thể kiểm soát được.
Bỏ thuốc sẽ rất nguy hiểm vì có thể làm huyết áp cao đột ngột, dẫn tới tai biến mạch máu não, nhồi máu cơ.
Tim có thể gây ra đột tử. Bệnh nhân đã được chẩn đoán tăng huyết áp và đã được bác sĩ kê đơn điều trị tăng huyết áp.
Việc đầu tiên người thầy thuốc phải hướng dẫn cho bệnh nhân là uống thuốc đều đặn, thường xuyên, hàng ngày.
Và dặn bệnh nhân một câu rất là phổ biến, đấy chính là có thể quên ăn, không ăn nhưng không được quên thuốc.
Vì thuốc huyết áp, uống thuốc huyết áp không cần phải liên quan đến chế độ ăn.
Không cần phải uống trước ăn hay sau ăn, mà quan trọng là uống thuốc huyết áp đúng giờ.
Khi bệnh nhân quên uống thuốc huyết áp thì cũng phải dặn bệnh nhân là uống thuốc huyết áp lại ngay sau khi mình nhớ ra.
Vì sao? Vì thuốc huyết áp nó kiểm soát huyết áp 24 giờ.
Chỉ cần có một khoảng trống mình dừng thuốc huyết áp thì có thể lên cơn tăng huyết áp và dẫn đến tình trạng đột quỵ trong những khoảng trống đó.
Đó.
Đấy là điều mình cần phải hướng dẫn và giải thích cho bệnh nhân để biết được cái tầm quan trọng của việc uống thuốc thường xuyên và đều đặn.
Đối với người tăng huyết áp thì bao giờ mình cũng phải hướng dẫn cho bệnh nhân là phải uống thuốc thường xuyên, liên tục, đều đặn.
Còn khi bệnh nhân dừng uống thuốc, có nghĩa là tăng huyết áp điều trị không thường xuyên.
Khi điều trị không thường xuyên như thế thì nó sẽ làm gánh nặng cho tim.
Cái chỉ số huyết áp của chúng ta nó sẽ lên xuống theo hình sin như thế này.
Và khi mình điều trị thì mình điều trị cho huyết áp ở tư thế là bằng như bình nguyên ấy.
Thì gì? Huyết áp mới kiểm soát được và không tạo gánh nặng cho tim.
Khi huyết áp mà không được uống thuốc thường xuyên, bệnh nhân bị tăng huyết áp mà không được uống thuốc thường xuyên.
Thì nó sẽ dẫn đến cái tình trạng gánh nặng cho tim.
Và khi gánh nặng cho tim rồi dần dần dẫn đến tình trạng suy tim.
Và một trong những cái biến cố về tim mạch.
Đầu tiên đấy chính là biến chứng về tim và biến chứng về não.
Cách tốt nhất để bảo vệ bạn trước tăng huyết áp nói riêng cũng như các bệnh lý khác đó là khám sức khỏe định kỳ.
Bởi đa số người bệnh tăng huyết áp đều không có triệu chứng và không biết bản thân mình mắc bệnh.
Nếu có những triệu chứng điển hình thì lúc đó bệnh đã chuyển sang giai đoạn nặng.
Vì vậy, hãy đi khám sức khỏe định kỳ và đo chỉ số huyết áp thường xuyên sẽ giúp bạn phát hiện sớm bệnh tăng huyết áp.
Đối tượng người cao tuổi, người từ 60 tuổi trở nên cũng nên đi thăm khám sức khỏe thường xuyên từ 1 đến 2 năm một lần.
Vì đây là nhóm đối tượng rất dễ bị tăng huyết áp và có nguy cơ bị mắc bệnh tim mạch cao nhất, cần được chăm sóc sức khỏe tốt hơn.
Còn để duy trì một lối sống khoa học lành mạnh sẽ giúp bạn kiểm soát và phòng ngừa các biến chứng của tăng huyết áp.
Đó là việc duy trì tập thể dục thể thao thường xuyên, phù hợp với độ tuổi và sức khỏe, đi bộ, chạy bền, đạp xe, yoga.
Bên cạnh đó là áp dụng một chế độ ăn uống hợp lý, ăn nhiều rau củ quả và rau xanh, các loại hạt, đậu nành, đậu phụ.
Hạn chế đồ ăn chế biến nhiều dầu mỡ. Nếu có thể, bạn hãy từ bỏ rượu bia và không nên hút thuốc lá.
Với những người đang điều trị bệnh tăng huyết áp thì cũng cần phải lưu ý việc sử dụng thuốc đều đặn theo đúng chỉ định của bác sĩ.
Đơn thuốc điều trị tăng huyết áp sẽ mang tính chất cá thể, vì thế bạn không nên dùng thuốc theo đơn của người khác mà nên thăm khám định kỳ và được bác sĩ kê đơn phù hợp nhất.
Trong quá trình sử dụng thuốc, hãy theo dõi sức khỏe, đo huyết áp thường xuyên khi dùng, phản hồi ngay với bác sĩ nếu có bất thường hoặc nếu huyết áp không được hạ, để bác sĩ đánh giá và thay thuốc nếu cần thiết.
Chúng ta hãy hưởng ứng ngày thế giới phòng chống tăng huyết áp, kiểm soát tốt huyết áp bằng cách áp dụng cách trên để bảo vệ bạn cũng như những người thân trong gia đình trước kẻ giết người thầm lặng tăng huyết áp.